Công an phường Phú Thọ, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Minh Sang, sinh năm 1984, quê Đồng Tháp, để làm rõ hành vi trộm cắp tài sản.
Đây là đối tượng đã trộm 300 triệu đồng của tài xế xe tải khi đang đậu tại chợ để giao hàng.
Ngoài ra, đối tượng còn khai nhận thêm trong sáng 17 tháng 10 đã thực hiện một vụ trộm khác trên địa bàn thành phố Thủ Dầu Một.